Thưa quý vị, chặn xe thậm chí dùng cả hung khí để hành hung, đe dọa mỗi khi có một đơn vị khác vào nhận thi công trên địa bàn.
Đây là những gì diễn ra tại khu đô thị Starlake, Tây Hồ, Hà Nội trong thời gian vừa qua.
Gây bức xúc dư luận về mức độ manh động và bất chấp pháp luật của các đối tượng.
Vậy hành vi này sẽ bị xử lý thế nào theo quy định của pháp luật?
Kính mời quý vị đón xem chương trình An ninh với cuộc sống của chúng tôi ngay sau đây.
Đây là đoạn video đang được lan truyền trên mạng và thu hút hàng nghìn người xem bởi tính chất manh động và ngang nhiên của các đối tượng. Hình ảnh này được camera hành trình trên chiếc xe ghi lại. Trong clip, lái xe đã bị một nhóm thanh niên truy đuổi, chặn xe.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Tra, các đối tượng khai nhận sau khi nhận được điện thoại của Nguyễn Thị Lan Hương, tức Hương Đen.
Sinh năm 1978, trú tại phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Chủ công ty Lan Hương, chuyên mua bán kinh doanh vật liệu xây dựng trên địa bàn hai quận Tây Hồ và Bắc Từ Liêm.
Thông tin về việc bị người khác chiếm địa bàn.
Hai đối tượng này đã cùng các đàn em của Hương đi dằn mặt và đe dọa đối phương.
Khi tới địa bàn được cho là của Hương hoạt động kinh doanh, vận chuyển phế thải và vật liệu xây dựng.

các đối tượng khai nhận sau khi nhận được điện thoại của hương

Các đối tượng có liên quan khác bắt giữ, triệt xóa bằng được những cái ổ nhóm liên quan đến có hành vi hoạt động bảo kê trên địa bàn thành phố. Chúng tôi sẽ đấu tranh làm rõ.
Toàn bộ những cái đối tượng, từ đó xác định xem có hay không có cái việc bảo kê của lực lượng chức năng. Nếu có những cái hành vi đó thì chúng tôi sẽ báo cáo ban giám đốc công an thành phố sẽ xử lý triệt để, không có vùng cấm liên quan đến cái hoạt động buôn bán vật liệu xây dựng trên địa bàn thành phố Hà Nội. Còn đây cũng chỉ vì mâu thuẫn trong việc.
các đối tượng khai nhận sau khi nhận được điện thoại của hương